Sự cố môi trường biển tại Formosa cách đây 2 năm tuy đã được khắc phục một cách căn bản.
Nhưng Formosa cần rút kinh nghiệm nghiêm túc, tuyệt đối không được tái phạm.
Đây là yêu cầu nghiêm khắc của nhà nước Việt Nam.
Nếu vi phạm sẽ bị xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại buổi làm việc với lãnh đạo dự án tổ hợp khu công nghiệp Formosa Hà Tĩnh vào chiều nay tại Hà Tĩnh.
Sau sự cố môi trường thì đây là lần thứ hai Thủ tướng và các vị lãnh đạo cấp cao của Việt Nam.
Tới thăm và làm việc tại Formosa.
Thủ tướng cùng các vị lãnh đạo đã thăm và kiểm tra trực tiếp tại các khu xây dựng và khu xả thải của Formosa.
Đảm bảo đủ tiêu chuẩn chất lượng môi trường.
Chuyến thăm này cũng nhằm khẳng định một điều.
Rằng chính phủ Việt Nam luôn quan tâm tới các nhà đầu tư, tạo mọi điều kiện cho các nhà đầu tư vào Việt Nam.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng nêu rõ.
Chính phủ luôn bảo vệ các nhà đầu tư một cách chính đáng trên cơ sở luật pháp đã ban.
Sự cố môi trường không thể tái diễn lần thứ hai tại Formosa.
Đây cũng chính là trách nhiệm của các cấp, các ngành và chính bản thân Formosa.
Thủ tướng yêu cầu đối với Formosa tuân thủ các điều kiện về môi trường.
Tôi đề nghị Formosa tuân thủ các điều kiện tiêu chuẩn về môi trường.
Tiếp tục đầu tư đổi mới công nghệ thiết bị tiên tiến.
Nhằm nâng cao chất lượng sản phẩm, giảm thiểu tác động môi trường.
Đáp ứng các tiêu chuẩn, quy chuẩn về.
Khí thải, nước thải, chất thải rắn theo tiêu chuẩn quy chuẩn của các nước trên thế giới.
Như EU, Nhật Bản mà quý vị đã công kết.
Chúng ta đã làm được điều này cũng là điều rất đáng mừng.
Phải tiếp tục làm tốt hơn nữa thời gian đấy.
Đây không phải là không chỉ là nguyện vọng của nhà đầu tư.
Mà là yêu cầu của chính phủ và của nhân dân, của chính quyền tỉnh Hà Tĩnh đối với Formosa.
Tôi tin rằng quý vị sẽ và ông Vương.
Đã nêu vấn đề này với chúng tôi nhiều lần và tôi tin rằng các ngài sẽ thực hiện tốt điều này.
Hiện Formosa Hà Tĩnh đã đầu tư trên 11 tỷ đô la Mỹ để xây dựng nhà máy.
Đây là dự án đầu tư lớn nhất ở Việt Nam.
Do vậy, đã tạo công ăn việc làm cho 12 lao động và tạo ngân sách địa phương rất cao.
Thủ tướng đề nghị Formosa tập trung triển khai xây dựng khu công nghiệp.
Hỗ trợ 200 hectare để thu hút đầu tư chế tạo các sản phẩm sau thép.
Để phát triển kinh tế xã hội và.
Giải quyết công ăn việc làm tiếp theo cho tỉnh Hà Tĩnh và các tỉnh xung quanh.
Chính phủ Việt Nam cũng cần tiếp tục duy trì tốc độ tăng trưởng.
Vấn đề tỷ giá và đặc biệt chống buôn lậu, gian lận thương mại để bảo vệ sản xuất trong nước.
Nhân đây tôi cũng nói cái ý là không được nhập những sản phẩm vào Việt Nam.
Trái pháp luật, kể cả những nguyên liệu rẻ trong cái lúc mà chiến tranh thương mại.
Một số nước, số khu vực đang diễn ra.
Chúng ta không chỉ là thúc đẩy nhà đầu tư đầu tư phát triển sản xuất.
Mà cũng có trách nhiệm bảo vệ chính đáng những quyền lợi cho nhà đầu tư vào Việt Nam.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành liên quan tiếp tục hướng dẫn theo thẩm quyền về thủ tục cho Formosa.
Như điều chỉnh tổng mức đầu tư, chuyển đổi đất mặt biển sang đất liền.
Miễn thuế nhập khẩu đối với thiết bị, nguyên liệu vật tư.
Tạo điều kiện tốt nhất cho chủ đầu tư theo cam kết của chính phủ Việt Nam.